Cần Thơ có hơn 10.000 thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở 24 điểm thi.
Đoán biết được các em xa nhà, điều kiện khó khăn.
Tại các điểm trường thì những người làm từ thiện đã dành những suất cơm miễn phí cho các em.
Và sau đây là ghi nhận tại hội đồng thi trường Trung học phổ thông Phan Văn Trị, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Những buổi cơm miễn phí đã giúp các em học sinh tiết kiệm được 30.000 đồng một ngày.
Bảo đảm sức khỏe cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cơm phát cho các em được nhà trường ra thực đơn lấy mẫu trước khi mang đến cho các em theo hướng dẫn của Trung tâm Y tế Dự phòng. Thì thường lệ hàng năm thì các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, học sinh ở nhà xa sẽ đăng ký.
Mặc dù suất cơm giá trị không lớn, nhưng đối với những em xa nhà, đi lại khó khăn.
Những hỗ trợ kịp thời như thế này phần nào cũng làm ấm lòng các em khi áp lực cuộc thi cuối cấp.
Với cái suất ăn của nhà trường cho mấy bạn ở xa lại em thấy là cần thiết và thiết thực.
Như trường hợp những cái bạn mà không có điều kiện đi lại á, rồi không có xe, không có điều kiện đi lại.
Rồi ở xa nhà nữa nên là trường tạo cái điều kiện vậy rất là thuận lợi.
Theo ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Phan Văn Trị.
Trong những ngày trước đó, nhà trường cũng đã bố trí phát cơm miễn phí khi các em ôn thi.
Mỗi ngày trung bình 200 suất đăng ký.
Tổng kinh phí gần 25 triệu đồng do giáo viên nhà trường và mạnh thường quân đóng góp.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ cũng cho biết, hiện nay trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Có rất nhiều điểm tổ chức suất ăn miễn phí cho các thí sinh.
Với hơn 1.800 suất và 503 chỗ ở miễn phí cho các em trong kỳ thi.